Tại hội nghị, tình trạng chênh lệch giàu nghèo, điều kiện tiếp cận các dịch vụ cơ bản, tiếp cận thị trường.
Tình trạng phát sinh nghèo ở khu vực miền núi, vùng đồng bào dân tộc và vùng thường xuyên bị thiên tai bão lũ còn cao.
Cũng được các đại biểu thẳng thắn nêu rõ và đề xuất các nhiệm vụ cũng như giải pháp.
Để nâng cao chất lượng đời sống cho các hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Khích lệ và khơi dậy ý chí vươn lên thoát nghèo bền vững của chính người nghèo.
Theo thông báo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, cán bộ, công chức, viên chức.
Và người lao động của các cơ quan hành chính sự nghiệp, tổ chức chính trị.
Tổ chức chính trị xã hội sẽ được nghỉ Tết Nguyên đán 2021 trong 7 ngày.
Do ngày mùng 2 và mùng 3 Tết, tức ngày 13, 14 tháng 2 năm 2021 dương lịch.
Trùng vào thứ Bảy và Chủ nhật là ngày nghỉ hàng tuần, công chức viên chức sẽ nghỉ bù.
Vào ngày mùng 4 và mùng 5 Tết, tức ngày 15, 16 tháng 2 năm 2021 dương lịch.
Như vậy, dịp nghỉ Tết Nguyên đán năm 2021, công chức viên chức nghỉ liền 7 ngày liên tục.
Từ thứ Tư ngày 10 tháng 2 năm 2021 đến hết ngày 16 tháng 2 năm 2021.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021, từ ngày 27 tháng 1 đến ngày 20.
Tháng 2 năm 2021, tức ngày 15 tháng Chạp đến ngày 15 tháng Giêng.
Vietnam Airlines Group gồm Vietnam Airlines, Pacific Airlines và Vasco sẽ cung ứng hơn 400.000 chỗ.
Nhằm phục vụ nhu cầu đi lại của người dân trong nước.
Vietnam Airlines Group sẽ tập trung tăng tải hơn 400.000 chỗ trên các đường bay có nhu cầu lớn.
Như giữa Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Phú Quốc, Nha Trang, Đà Lạt, Vinh.
Nâng tổng số ghế toàn mạng nội địa vào dịp Tết lên 2,4 triệu chỗ.
Tương đương gần 12 chuyến bay.
Các hãng hàng không cũng khuyến nghị hành khách nên mua vé trên website, đại lý.
Phòng vé chính thức của các hãng và yêu cầu xuất hóa đơn theo quy định.
Để bảo đảm không mua phải vé giả, vé bị nâng giá.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội cho biết từ ngày 12 tháng 12 sẽ tăng tần suất tàu khách tuyến Hà Nội - Hải Phòng.
Để đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Cụ thể, từ ngày 12 tháng 12, tổ chức chạy hàng ngày đôi tàu HP1, HP2 Hà Nội Hải Phòng và ngược lại.
Thay vì chỉ chạy các ngày cuối tuần như hiện nay.
Như vậy, trên tuyến Hà Nội Hải Phòng hàng ngày sẽ chạy thường xuyên 4 đôi tàu HP1, HP2, LP2, LP3, LP5, LP6, LP7, LP8.
Trước đó, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội công bố áp dụng chương trình giảm giá vé tàu 50% trong tháng 12.
Đối với một số loại chỗ trên các tuyến.
Trong đó, tàu Hà Nội - Hải Phòng sau khi giảm giá vé chỉ còn từ 33.000 đồng một vé.
Áp dụng khi mua vé trước ngày tàu chạy 3 ngày.
Sau khi cập cảng Hải Phòng vào tháng 10 năm 2020, những bộ phận của chiếc máy đào hầm Tunnel Boring Machine TBM.
Đầu tiên của tuyến đường sắt đô thị số 3, đoạn Nhổn ga Hà Nội tiếp tục được vận chuyển dần tới công trường ga ngầm S9.
Kim Mã trong tháng 11 và lắp ghép từng phần trong tháng 12 này.
Máy đào hầm TBM của tuyến số 3 đoạn Nhổn ga Hà Nội.
Là một cỗ máy lớn với nhiều bộ phận phức tạp như đầu cắt, khiên đào, tay trộn, buồng điều áp, xi lanh đẩy, hệ thống vận chuyển đất thải.
Để có thể đưa máy xuống lòng đất ở ga ngầm S9 Kim Mã.
Ban quản lý đô thị đường sắt và các nhà thầu đã thực hiện phương pháp vận chuyển đường bộ.
Rồi dùng cần cẩu nặng 500 tấn đưa dần từng bộ phận xuống tầng đáy của ga để lắp ráp.
Dự kiến công tác lắp đặt máy TBM thứ nhất sẽ hoàn thành vào giữa tháng 1 năm 2021.
Sau đó kiểm tra và chạy thử trong khoảng 2 tuần.
Lãnh đạo Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Hà Nội cho biết.
Đến nay, tiến độ triển khai thi công đoạn ngầm của dự án tuyến đường sắt đô thị số 3 đoạn Nhổn ga Hà Nội vẫn đang bám sát kế hoạch.
Phấn đấu thời gian kiểm tra và chạy thử máy sẽ hoàn thành trước Tết Nguyên đán 2020.
Trong đợt bão lũ vừa qua, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam có 18 người thiệt mạng, 33 người bị thương.
Đến nay vẫn còn 14 người mất tích, 95 căn nhà bị sập hoàn toàn.
Nhiều công trình giao thông bị hư hỏng nghiêm trọng.
Ước tính thiệt hại là hơn 1.200 tỷ đồng.
Để nhanh chóng ổn định đời sống của người dân bị mất nhà cửa.
Chính quyền huyện Nam Trà My đang khẩn trương tìm mặt bằng, sớm bố trí tái định cư cho người dân trước dịp Tết Nguyên đán Tân Sửu.
Ghi nhận của truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Nam.
Trong đợt bão lũ vừa qua, gia đình bà Hồ Thị Thủy cùng với 11 hộ dân khác ở làng Tắc Pát.
Thôn 2, xã Trà Leng, huyện Nam Trà My bị nước lũ cuốn trôi hoàn toàn.
Với sự hỗ trợ của chính quyền, lực lượng công an, quân đội.
Gia đình bà Thủy đã được dựng căn nhà tạm trú mưa trong khi chờ được bố trí đất để xây dựng lại nhà ở. Nhờ nhà hôm nay là nhờ mấy chú bộ đội với lại lực lượng, với lại nhờ mấy người công an với lại ủy ban họ giúp đỡ, với lại họ cho một nhà là họ cho cái một tấm bạt đồ nữa mình không.
Trong đợt mưa bão cuối tháng 10 vừa qua, huyện Nam Trà My có 95 căn nhà bị sập hoàn toàn.
Nặng nhất là xã Trà Leng với 51 căn nhà.
Để kịp thời an ủi, động viên người dân bị mất nhà cửa.
Nhất là những người không may vừa mất đi người thân, vừa mất nhà cửa.
Chính quyền huyện Nam Trà My đã khẩn trương tìm mặt bằng để bố trí tái định cư.
Chúng ta đã chọn được địa điểm nhưng mà còn bước tiếp theo thì phải quy hoạch.
Rồi phải mời chuyên gia đi khảo sát.
Và chúng tôi cũng cố gắng trong thời gian trước Tết Nguyên Đán.
Sẽ hoàn thành cái việc làm nhà mới những hộ mà bị sập hoàn toàn nhà.
Để làm sao đó bà con an tâm ăn Tết nó đầm ấm, nó vui vẻ.
Phải khảo sát ngay cái địa điểm để mà bố trí kinh phí từ ngân sách nhà nước.
Từ các nguồn xã hội hóa để kịp thời đầu tư cơ sở hạ tầng.
Và xây dựng nhà ở cho dân.
Những địa điểm này phải đảm bảo an toàn cho lâu dài.
Và phải có sự kết hợp giữa cái kinh nghiệm của người dân ở địa phương.
Với ý kiến của các nhà khoa học để chúng ta có thể định vị và xây dựng ổn định.
Để sớm xây dựng lại nhà ở cho người dân huyện Nam Trà My.
Bị thiệt hại do bão lũ gây ngã đổ, vùi lấp cuốn trôi hoàn toàn.
Ngoài ngân sách nhà nước hỗ trợ 40 triệu đồng.
Tỉnh Quảng Nam sẽ tập trung sắp xếp, bố trí lại dân cư gắn với điều kiện về sản xuất sinh hoạt. Quảng Nam sẽ bố trí thêm.
Các nguồn khác để bổ sung tối đa 110 triệu đồng một hộ.
Nhằm ổn định cuộc sống lâu dài và an toàn cho người dân ở khu vực miền núi.
Thưa quý vị, hôm nay 11 tháng 12, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội.
Mở phiên tòa sơ thẩm xét xử kín Nguyễn Đức Trung.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội và ba đồng phạm là Phạm Quang Dũng.
Nguyên cán bộ công an, Nguyễn Hoàng Trung, nguyên chuyên viên phòng thư ký biên tập.
Và Nguyễn Anh Ngọc, nguyên Phó trưởng phòng thư ký biên tập Ủy ban nhân dân tp Hà Nội.
Trong vụ án chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.
Thẩm phán Trương Việt Toàn, Phó Chánh tòa hình sự Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội.
Giữ vai trò chủ tọa phiên tòa.
Theo quyết định đưa ra xét xử của Tòa án Nhân dân tp Hà Nội, vụ án được xét xử kín.
Tuy nhiên, đến phần tuyên án thì sẽ công khai và các cơ quan báo chí được tham dự đưa tin.
Trong sáng ngày hôm nay, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân Hà Nội luận tội các bị cáo.
Trong vụ án nâng khống giá máy xét nghiệm COVID-19 xảy ra tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Thành phố Hà Nội, CDC Hà Nội.
Đại diện Viện Kiểm sát đánh giá bị cáo Nguyễn Nhật Cảm có vai trò cầm đầu.
Chịu trách nhiệm chính về vụ nâng khống giá mua máy xét nghiệm COVID-19.
Nên đề nghị mức án cao nhất.
Cùng tội danh vi.
Phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng với cựu giám đốc CDC.
Các bị cáo Nguyễn Vũ Hà Thanh, Đào Thế Vinh bị đề nghị từ 7 đến 8 năm tù.
Nguyễn Ngọc Nhất, Nguyễn Trần Duy bị đề nghị mức án từ 6 đến 7 năm tù.
Ngoài ra, Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị tòa tuyên Nguyễn Thị Kim Dung.
Nguyễn Ngọc Quỳnh và Nguyễn Thanh Tuyền từ 5 đến 6 năm tù.
Bị cáo Hoàng Kim Thư và Lê Xuân Tuấn bị đề nghị từ 2 đến 3 năm tù.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội xác định các thiết bị y tế gồm hai máy xét nghiệm PCR real time tự động.
Một máy tách chiết DNA, RNA, ba tủ lạnh âm có giá tổng cộng hơn 4 tỷ.
Nhưng các bị can đã nâng khống lên hơn 9 tỷ.
Hành vi phạm tội của Nguyễn Nhật Cảm và đồng phạm gây thiệt hại cho nhà nước hơn 5 tỷ.
Cứ đến dịp cuối năm, khi mà sức mua của người dân tăng cao.
Thì cũng là lúc các đối tượng gian thương lén lút trà trộn đủ mọi loại hàng lậu.
Hàng giả, hàng kém chất lượng để bán kiếm lời.
Ngay trong tối ngày hôm qua, đội cảnh sát giao thông đường bộ số 10 đã phát hiện ra gần 1,5 tấn thịt bò.
Hết hạn sử dụng đang được vận chuyển đi tiêu thụ.
Đáng lưu ý là loại thịt bò nhập khẩu từ Canada này được nhiều người dân ưa chuộng.
Và các tiểu thương giao bán với giá không hề rẻ.
Đây là các loại thịt nạc vai bò, sườn non bò đông lạnh nhập khẩu từ Canada.
Một món ăn đang được ưa chuộng tại Việt Nam.
Thế nhưng toàn bộ những thùng hàng này đều đã hết hạn sử dụng.
Trên bao bì các loại thịt bò đều đã hết hạn hơn 2 tháng nay.
Nhưng chủ hàng vẫn lén lút mang đi bán kiếm lời.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát trên địa bàn quận Hà Đông.
Đội cảnh sát giao thông số 10 phát hiện ra chiếc xe tải này chạy quá tốc độ quy định.
Sau khi dừng xe và thấy lái xe có nhiều biểu hiện bất thường.
Lực lượng chức năng đã yêu cầu mở thùng và phát hiện ra gần 1,5 tấn thịt bò hết hạn sử dụng.
Khi mà lái xe mở thùng ra thì.
Tổ công tác thấy ở phía trong thùng xe thì có rất là nhiều thùng có ký hiệu của nước ngoài.
Và đã hết hạn sử dụng ở ngay trên thùng.
Thì ngay lập tức tổ công tác đã yêu cầu là lái xe xuất trình những cái giấy tờ nguồn gốc xuất xứ.
Liên quan đến số hàng hóa nói trên.
Thì lái xe và người đi cùng là không xuất trình được các giấy tờ có liên quan đến hàng hóa.
Chủ hàng khai nhận toàn bộ số hàng hết hạn này được thu mua từ một kho đông lạnh tại Ngọc Hồi.
Với giá rẻ giật mình.
Cái loại thịt bò vai với lại sườn thì là giá cả như thế nào? Dạ.
Giá khoảng 15.000.
Một cân ạ.
Thế một thùng này thì là bao nhiêu cân?
Nó khoảng tầm khoảng 20 cân anh ạ, tùy thùng ạ.
Đấy, họ nói bảo mục đích về cho thức ăn gia súc ạ.
Dù khai nhận vòng vo là mua với giá rẻ để làm thức ăn cho gia súc.
Thế nhưng thực tế những sản phẩm quá hạn này đều được mang bán cho một số nhà hàng.
Quán lẩu với giá khoảng 50 đồng một kg.
Sau khi chế biến, những loại thực phẩm này đã bị đội giá lên tới vài trăm nghìn.
Đây là một mặt hàng nếu khi hết hạn thì ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của người dân.
Cho nên là theo quy định của pháp luật là tịch thu và tiêu hủy toàn bộ mặt hàng trên.
Sau khi kiểm đếm, cơ quan chức năng phát hiện có 79 thùng thịt nạc vai, sườn bò non.
Toàn bộ số hàng này, chủ hàng đều không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Theo nhận định của cơ quan chức năng, đây có thể là hàng hóa bị tồn đọng trong thời gian giãn cách xã hội để phòng dịch.
Dịp cuối năm, các đối tượng gian thương lén lút tuồn ra thị trường do nhu cầu của người tiêu dùng tăng cao.
Những nội dung trong nước đáng chú ý tiếp theo sẽ có trong chương trình.
tăng cường tuyên truyền người dân chú trọng phòng dịch covid mười chín
Công an huyện An Phú cho biết, đơn vị vừa phối hợp cùng các phòng nghiệp vụ công an tỉnh An Giang.
Phát hiện, bắt giữ hai đối tượng tổ chức đưa 6 người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Khoảng 3 giờ ngày 10 tháng 12, tại khu vực biên giới thuộc ấp An Khánh, xã Khánh An.
Tổ công tác phát hiện 7 người có biểu hiện nghi vấn nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Nên mời về trụ sở công an xã Khánh An làm việc.
Trong đó đối tượng Phạm Trường Giang, sinh năm 1979, trú tại ấp An Khánh, xã Khánh An khai nhận.
Giang được người bạn tên Vũ điện thoại nhờ đến khu vực bờ sông đón 6 người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Và đưa về thành phố Châu Đốc với giá 500 đồng một người.
Từ lời khai của Giang cùng với các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã xác định và bắt giữ Huỳnh Văn Vũ.
Sinh năm 1993, trú tại ấp An Hòa, xã Khánh An, là người đã điện thoại cho Giang.
Tính từ đầu năm đến nay, đã ghi nhận có gần 21.000 người nhập cảnh trái phép để trốn cách ly, một con số đáng báo động.
Nhất là trong thời gian gần đây, bộ đội biên phòng liên tục bắt giữ các trường hợp nhập cảnh trái phép qua biên giới.
Trong khi cả nước đang cố gắng triển khai mọi biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Thì những hành vi này cần được xử lý nghiêm để tăng tính gian đe.
Thông tin từ Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, dù thực hiện nhiều biện pháp kiểm soát đường biên giới để phòng chống dịch COVID-19.
Nhưng thực tế số người cố tình nhập cảnh trái phép vẫn rất nhiều.
Các đối tượng sử dụng nhiều hình thức móc nối rất tinh vi, tổ chức đưa người nhập cảnh trái phép qua đường mòn lối mở.
Bất chấp nguy cơ dịch bệnh xâm nhập.
Phương thức thủ đoạn thực hiện xuất nhập cảnh trái phép thì các đối tượng chủ yếu thông qua các trang mạng xã hội.
Ứng dụng trên điện thoại như Facebook, Zalo để móc nối hướng dẫn người xuất nhập cảnh trái phép.
Thời gian này còn có cả những trường hợp nhập cảnh trái phép bị phát hiện, được đưa vào khu cách ly tập trung nhưng rồi lại tiếp tục trốn cách ly.
Đây là những hành vi đáng lên án cần được xử lý nghiêm bên cạnh các đối tượng tổ chức đưa người nhập cảnh trái phép.
Tôi đồng ý yêu cầu Bộ Công an khởi tố điều tra đường dây đưa người bất hợp pháp để xử lý nghiêm theo pháp luật.
Bên cạnh việc kiểm soát phòng dịch tại tuyến biên giới của bộ đội biên phòng.
Các địa phương cần đẩy mạnh tuyên.
Người dân chấp hành nghiêm quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Không xuất nhập cảnh trái phép, không tiếp tay cho đối tượng tổ chức xuất nhập cảnh trái phép.
Mới đây, đoàn kiểm tra công tác phòng chống COVID-19 của thành phố Hà Nội.
Đã tiến hành kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thị xã Sơn Tây.
Đáng nói trong cuộc kiểm tra, ghi nhận vẫn còn tình trạng người dân chưa chấp hành quy định đeo khẩu trang khi tiếp xúc với người xung quanh.
đi kiểm tra thử nghiệm covid mười chín
Tế tại chợ Nghệ, siêu thị, làng cổ Đường Lâm và các nhà thuốc tư nhân trên địa bàn thị xã.
Đoàn kiểm tra cho biết, người dân cơ bản đã thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Tại các khu vực này cũng đã bố trí dung dịch sát khuẩn tay nhanh, máy đo kiểm tra thân nhiệt ngay tại lối ra vào.
Tuy nhiên, vẫn còn một số người dân chủ quan không đeo khẩu trang khi ra đường, khu vực công cộng.
Đây có thể là lỗ hổng lớn nếu như dịch xuất hiện.
Đoàn kiểm tra yêu cầu địa phương tiếp tục bám sát sự chỉ đạo của Trung ương và thành phố liên quan đến công tác phòng chống dịch.
Chú trọng đẩy mạnh công tác tuyên truyền các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Nhằm nâng cao nhận thức, ý thức của người dân trong việc phòng bệnh một cách hiệu quả, an toàn, không để dịch bùng phát tại cộng đồng.
Từ đầu mùa đông đến nay, trung bình mỗi tháng Bệnh viện Bạch Mai tiếp nhận trên 1.000 bệnh nhân nhập viện cấp cứu vì bị đột quỵ.
Nhiều người trong tình trạng rất nặng phải thở máy.
Đáng chú ý là có không ít bệnh nhân tuổi đời vẫn còn rất trẻ và cũng không hề mắc bệnh lý nền.
Nhưng vẫn bị đột quỵ nặng vì sự tác động của những yếu tố nguy cơ.
Trung tâm đột quỵ Bệnh viện Bạch Mai.
Trung bình mỗi ngày, đơn vị này tiếp nhận từ 30 đến 40 bệnh nhân bị đột quỵ.
Tức là mỗi tháng có khoảng 1.000 người phải nhập viện cấp cứu vì đột quỵ não.
Gia tăng đột biến từ đầu mùa đông năm nay.
Nếu như trước đây, phần lớn bệnh đột quỵ chỉ xảy ra với những người cao tuổi.
Có sức khỏe yếu, thì nay có khá nhiều người trẻ mắc căn bệnh này.
Dù trước đó không hề có bệnh lý nền.
Bệnh nhân này chỉ mới 34 tuổi, anh nhập viện cấp cứu sau một cơn đau đầu, choáng váng.
Các bác sĩ cho biết anh bị đột quỵ não.
Một bên là không cử động được, tay không cầm được cốc nước.
Các cái vật dụng khác, mà chân thì không đi được dép, đầu óc hơi bị choáng váng.
Vì thời gian gần đây thì thời gian mà cuối thu và đầu đông.
Thì tỷ lệ bệnh nhân đột quỵ nó tăng tương đối đột biến.
Vì cái thời tiết thay đổi thì cái lượng bệnh nhân đột quỵ cũng tăng lên.
Cả vì người già và cũng cả về đối tượng thanh niên, tầm tuổi trung niên.
Độ tuổi dưới 40 thì bọn em xếp vào độ quỵ là đột quỵ trẻ tuổi thì cũng số lượng tương đối nhiều.
Thời tiết, môi trường, chế độ sinh hoạt không lành mạnh, stress, căng thẳng kéo dài.
Tăng huyết áp là những yếu tố nguy cơ khiến đột quỵ dễ xảy ra.
Bệnh nhân bị các cái bệnh lý ví dụ như tăng huyết áp.
Rồi bị tiểu đường, bị các cái bệnh lý về tim mạch.
Ngoài ra bệnh nhân béo phì và đặc biệt là những cái người bệnh mà có các cái thói quen xấu.
Ví dụ như nghiện thuốc lá, thuốc lào hoặc là bệnh nhân nghiện rượu.
Đấy là những cái yếu tố nguy cơ mà gây ra tăng đột quỵ.
Khuyến cáo người dân cần có chế độ sinh hoạt lành mạnh để phòng tránh bệnh đột quỵ.
Ngay khi có người bị đột quỵ, cần sớm đưa bệnh nhân vào cơ sở y.
để được chăm sóc
Gần nhất để được cấp cứu kịp thời.
Tránh bỏ lỡ thời gian vàng trong cấp cứu điều trị căn bệnh này.
Để góp phần tháo gỡ khó khăn cho ngành hàng không nói chung.
Và các doanh nghiệp hàng không nói riêng.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đồng ý kéo dài thời gian áp dụng mức thuế bảo vệ môi trường.
Với nhiên liệu bay ở mức 2.100 đồng một lít đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Mức thuế bảo vệ môi trường đối với nhiên liệu bay từ ngày 1 tháng 1 năm 2022 trở đi là 3.000 đồng một lít.
Cũng để tháo gỡ khó khăn cho hãng hàng không.
Ngày 27 tháng 7 năm 2020, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã ban hành nghị quyết số 979.
Quy định mức thuế bảo vệ môi trường đối với nhiên liệu bay là 2.100 đồng một lít.
Được áp dụng từ ngày 1 tháng 8 năm 2020 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Việc giảm 30% mức thuế bảo vệ môi trường đối với nhiên liệu bay.
Làm giảm số thu thuế từ 360 đến 400 tỷ đồng cho giai đoạn này.
Theo Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tháng 11 năm 2020.
Kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản đạt hơn 3,72 tỷ đô la Mỹ.
Đưa kim ngạch xuất khẩu 11 tháng của năm 2020 lên 37,4 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 2,3 so với cùng kỳ năm 2019.
Trong đó giá trị xuất khẩu các mặt hàng nông sản chính đạt hơn 16,76 tỷ đô la Mỹ.
Giá trị xuất khẩu chăn nuôi đạt 297 triệu đô la Mỹ.
Giá trị xuất khẩu thủy sản đạt gần 7,75 tỷ đô la Mỹ.
Và giá trị xuất khẩu các mặt hàng lâm sản chính ước đạt 11,65 tỷ đô la Mỹ.
Thưa quý vị, trong xây dựng nông thôn mới, tỉnh Nam Định xác định một trong những giải pháp trọng tâm.
Tạo nền tảng để thực hiện nhiều tiêu chí là phát triển sản xuất nông nghiệp.
Theo hướng nông nghiệp hàng hóa sạch, nông nghiệp công nghệ cao.
Hình thành các chuỗi liên kết sản xuất gắn với tiêu thụ để gia tăng giá trị.
Nâng cao thu nhập cho nông dân và phát triển bền vững.
Do đó, trong nhiều năm qua, hàng loạt các mô hình liên kết.
Chuỗi trong sản xuất nông nghiệp hàng hóa trên địa bàn tỉnh đã được hình thành.
Phát triển và đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Đây là cánh đồng sản xuất lúa chất lượng cao trên diện tích 900 mẫu.
Của Hợp tác xã Nông nghiệp Long Thành, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Bằng việc thực hiện mô hình liên kết sản xuất, chế biến, tiêu thụ giữa hợp tác xã và công ty.
Do đó đầu ra của hợp tác xã luôn được ổn định, bảo đảm thu nhập cho bà con xã viên.
Do công ty Toản Xuân là cung ứng cái vấn đề vật tư.
Còn cái vấn đề là về phòng trừ sâu bệnh thì theo sự chỉ đạo của công ty.
Tất cả các cái thuốc bảo vệ là toàn là những cái thuốc coi như là hiệu quả, thời gian dung dưỡng kéo dài.
Hạn chế vấn đề độc hại và hai nữa là tuân thủ tuyệt đối trong quy trình là phòng trừ sâu bệnh.
Nắm bắt được cơ hội phát triển từ chủ trương khuyến khích doanh nghiệp đầu tư liên kết tập trung ruộng đất.
Để sản xuất hàng hóa.
Công ty Toản Xuân đã đầu tư
mươi tỷ đồng xây dựng nhà máy và dây chuyền chế biến gạo.
Lúa sau khi thu hoạch sẽ được chuyển tới nhà máy để chế biến thành gạo thành phẩm.
Quản lý theo chuỗi.
Từ bắt đầu làm đất, hạt giống, chăm sóc cho đến tận cùng là bao sản phẩm đến tay người tiêu dùng.
Đều được truy xuất điện tử.
Trên cái bao sản phẩm có truy xuất điện tử chỉ dẫn rõ, rất rõ là hình thành cái sản phẩm này ở đâu, vùng đất nào.
Việc áp dụng khoa học công nghệ cao đã.
Góp phần nâng cao chất lượng của các sản phẩm nông nghiệp.
Và với dây chuyền sản xuất như thế này thì khi áp dụng công nghệ.
Thì những sản phẩm, những hạt gạo ngon nhất đã đến được với tay người tiêu dùng.
Bởi vì cái hạt gạo lối đã được sàng lọc ngay từ trong khâu sản xuất này.
Có thể nói việc xây dựng thành công chuỗi liên kết đã thúc đẩy tích tụ.
Tập trung ruộng đất thành vùng sản xuất lúa hàng hóa theo cánh đồng lớn.
Góp phần giúp các địa phương hoàn thành tiêu chí tổ chức sản xuất.
Trong bộ tiêu chí quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Và khắc phục vấn đề bỏ hoang ruộng ở địa phương.
Ngày 11 tháng 12 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phối hợp với chương trình phát triển Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Và Quỹ Phát triển Nông nghiệp Quốc tế tổ chức hội nghị toàn thể chương trình hỗ trợ quốc tế.
ISG năm 2020 với chủ đề Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Trong bối cảnh tác động của COVID-19.
Hiện dịch bệnh covid mười chín.
Vẫn đang tác động mạnh đến phát triển kinh tế thế giới, dự báo kinh tế toàn cầu.
Trong thời gian tới sẽ suy thoái, tăng tỷ lệ hộ nghèo, đặc biệt tại các khu vực.
Đang phát triển như châu Á Thái Bình Dương, cùng với tác động của biến đổi khí hậu.
Thiên tai dự kiến có 4,4 triệu người tại khu vực này tái nghèo. Các tổ chức quốc tế.
Đánh giá cao việc cơ bản kiểm soát được dịch bệnh của nước ta, cùng với đó khuyến nghị.
Trong thời gian tới, ngành nông nghiệp nông thôn cần tạo điều kiện để củng cố chuỗi cung ứng nông sản, cải thiện hệ thống logistics, tăng cường khả năng lưu trữ nông sản, thúc đẩy thương mại điện tử, xây dựng các chương trình dự án.
Hợp tác quốc tế trọng tâm hướng đến phục hồi sản xuất và kinh doanh nông nghiệp.
Kết nối chuỗi cung ứng toàn cầu để tăng cường khả năng chống chịu trước dịch bệnh, thiên tai.
Sáng nay, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức lễ ra mắt.
Nền tảng quản trị và kinh doanh du lịch EasyCloud. Đây là nền tảng quản lý.
Phân phối và kinh doanh cho các sản phẩm thuộc lĩnh vực du lịch.
Nền tảng EasyCloud đáp ứng đầy đủ các hoạt động chính và quan trọng nhất của lĩnh vực du lịch.
Từ vận hành, phân phối đến bán sản phẩm, các giải pháp cho quản lý vận hành khách sạn.
Tuân thủ các chuẩn mực quản trị khách sạn quốc tế và được sử dụng tại nhiều nước trong khu vực.
Đối với khu vui chơi, nền tảng cung cấp giải pháp quản lý hệ thống bán vé.
Quản lý ra vào và xuất vé tự động, hỗ trợ các khu vui chơi phát triển kênh bán.
Tối ưu doanh thu bằng mô hình quản trị tập trung.
Không chỉ giúp cho doanh nghiệp giảm chi phí, tối ưu năng suất.
Giúp khách du lịch có thể chủ động hoàn toàn trong quá trình lựa chọn sản phẩm.
Đặt phòng, đặt vé, chọn tour, chọn thời gian đi, thời gian về.
Thanh toán trực tuyến, giảm thiểu chi phí, tăng trải nghiệm kèm theo mức độ tin cậy cao.
Trong phần tin quốc tế, EU đạt thỏa thuận về ngân sách dài hạn và gói phục hồi kinh tế.
Hà Lan trục xuất hai nhà ngoại giao Nga. Thưa quý vị.
Tại hội nghị thượng đỉnh Liên minh châu Âu EU khai mạc ngày 10 tháng 12 tại Bruxelles, Bỉ.
Lãnh đạo 27 nước thành viên EU đã đạt được thỏa thuận về ngân sách dài hạn EU.
Cùng gói phục hồi kinh tế trị giá 1.800 tỷ euro.
Nhằm giải quyết những hậu quả về kinh tế, xã hội do đại dịch COVID-19 gây ra.
Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel.
Và Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen khẳng định châu Âu đang tiến lên phía trước.
Nhấn mạnh EU giờ đây có thể bắt đầu triển khai phân bổ gói ngân sách dài hạn và vực dậy nền kinh tế.
Theo hai quan chức này, gói phục hồi kinh tế này sẽ thúc đẩy quá trình chuyển đổi năng lượng xanh.
Và chuyển đổi số ở các nước thành viên EU.
Eu đi đến thống nhất về ngân sách dài hạn và gói phục hồi kinh tế sau khi Ba Lan và Hungary.
Hai nước trước đó phản đối dự luật ngân sách dài hạn của khối.
Nhất trí được với Đức về phương án mới đối với ngân sách dài hạn năm 2021 đến năm 2027 của liên minh.
Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB đánh giá suy thoái kinh tế do đại dịch COVID-19 gây ra.
Sẽ ít nghiêm trọng hơn so với dự đoán trong năm 2022.
Song tốc độ phục hồi trong năm 2021 sẽ chậm hơn dự báo ban đầu.
Ngân hàng Trung ương châu Âu dự báo khu vực đồng tiền chung châu Âu Eurozone.
gồm 19 thành viên sẽ chứng kiến mức tăng trưởng 3,9 trong năm 2021.
Thấp hơn so với dự báo trước đó là.
Mức tăng trưởng năm 2022 của Eurozone được dự báo ở mức 4,2.
Và năm 2023 có thể đạt mức tăng trưởng hai năm.
Ecb thông báo tung ra thêm các biện pháp kích thích kinh tế.
Nhằm giúp Eurozone vượt qua làn sóng dịch bệnh COVID-19 lần thứ hai.
Cơ quan này sẽ bổ sung thêm 500 tỷ euro vào chương trình mua trái phiếu khẩn cấp.
Và đưa tổng giá trị chương trình lên 1.850 tỷ euro.
Ngày 10 tháng 12, Tổng cục An ninh và Tình báo Hà Lan cho biết.
Nước này sẽ trục xuất hai nhà ngoại giao Nga với cáo buộc làm gián điệp trong các ngành công nghệ cao.
Hai nhà ngoại giao Nga bị Hà Lan trục xuất làm việc tại Đại sứ quán Nga ở La Hay.
Và xuất thân từ cơ quan tình báo đối ngoại.
Cơ quan an ninh Hà Lan phát hiện một trong hai người đã xây dựng mạng lưới nguồn tin quan trọng.
Trong lĩnh vực công nghệ cao của Hà Lan.
Nhất là các công ty hoạt động trong lĩnh vực trí tuệ nhân.
Tạo AI, chất bán dẫn và công nghệ nano sử dụng cho cả mục đích dân dụng và quân sự.
Một số cá nhân đã được nhà ngoại giao Nga này trả tiền để mua thông tin.
Trong khi đó, người còn lại đóng vai trò hỗ trợ cho người thứ nhất.
Thủ tướng Anh Boris Johnson ngày 10 tháng 12 cho biết.
Nhiều khả năng Anh và Liên minh châu Âu EU sẽ không đạt được thỏa thuận thương mại hậu Brexit.
Tuy nhiên, ông cam kết sẽ làm hết sức mình để ngăn chặn tình trạng lộn xộn có thể xảy ra.
Khi hai bên kết thúc thời kỳ chuyển tiếp.
Vào ngày 31 tháng 12 tới.
Thủ tướng Anh cảnh báo khả năng cao không đạt thỏa thuận với EU.
trong bối cảnh hai bên đã nhất trí chọn ngày mười ba tháng mười hai
Để đưa ra quyết định cuối cùng cho việc đàm phán thỏa thuận hậu Brexit.
Mặc dù thời hạn này vẫn chưa đến nhưng khả năng đạt được đột phá là rất thấp.
Do nội các Anh coi dự thảo thỏa thuận mà EU đưa ra là không thể chấp nhận được.
Hiện hai bên vẫn bất đồng về ba nội dung cốt lõi về quyền đánh bắt cá.
Sân chơi bình đẳng và giải quyết tranh chấp.
EU muốn hai bên tiếp tục vào đánh bắt cá trong vùng biển của nhau trong 12 tháng.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2021 và duy trì dịch vụ đường không, đường bộ.
Vận chuyển hàng hóa trong vòng 6 tháng cũng từ thời hạn trên.
Tuy nhiên, phía Anh không chấp nhận.
Nội dung vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay của Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.